Nam khởi đầu là chuyến thăm của Thủ tướng Phan Văn Khải tới Mỹ năm 2005, Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng 2008 và 2016, Chủ tịch nước Nguyễn Minh Triết 2007, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang năm 2013 đặt nền tảng cho việc thiết lập quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Tiếp đó, đặc biệt là chuyến thăm lịch sử của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng năm 2015 và mới đây nhất là chuyến thăm của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tháng 5 năm.
Về phía Mỹ, kể từ chuyến thăm đầu tiên của Tổng thống Bill Clinton tới Việt Nam tháng 11 năm 2000 đến nay, tất cả các đời Tổng thống Mỹ, từ Tổng thống George Bush của Đảng Cộng Hòa đến Tổng thống Barack Obama của phe Dân Chủ và hiện là Tổng thống Donald Trump đều có các chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Đặc biệt, Tổng thống Donald Trump tới Việt Nam ngay trong năm đầu tiên nhậm chức, một minh chứng cho lời khẳng định của ông trong cuộc hội đàm với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại Nhà Trắng ngày 31 tháng 5 vừa qua.
Rằng ông coi trọng và mong muốn quan hệ hai nước thời gian tới tiếp tục phát triển mạnh mẽ.
Ngày nay, nền kinh tế mở của Việt Nam là một trong những nền kinh tế tăng trưởng nhanh nhất trên thế giới. Quy mô nền kinh tế Việt Nam đã phát triển hơn 30 lần so với trước đây. Sinh viên Việt Nam cũng nằm trong số những sinh viên hàng đầu trên thế giới.
Về hợp tác kinh tế, kể từ khi Việt Nam và Mỹ ký kết hiệp định thương mại song phương năm 2001, quan hệ thương mại giữa hai nước đã có sự phát triển mạnh mẽ.
Hiện Việt Nam đứng thứ 16 trong số các đối tác thương mại hàng đầu của Mỹ và tăng trưởng thương mại giữa hai nước hàng năm đạt trung bình tới 20%.
Kim ngạch thương mại hai chiều giữa hai nước tăng từ 220 triệu đô la Mỹ năm 1994 lên 47 tỷ đô la Mỹ vào cuối năm 2000.
Tính đến quý I năm 2017, Mỹ có 834 dự án đầu tư tại Việt Nam với tổng số vốn đăng ký khoảng 10,22 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi đó, Việt Nam hiện có trên 140.
Bảy dự án đầu tư sang Mỹ với tổng số vốn đăng ký vào khoảng 571,38 triệu đô la, xếp thứ 9 trong tổng số 68 quốc gia tiếp nhận đầu tư trực tiếp của Việt Nam.
Hợp tác an ninh quốc phòng là ví dụ điển hình của việc xây dựng lòng tin thành công giữa hai nước.
Ngay sau khi hai nước bình thường hóa quan hệ ngoại giao, quan hệ quân sự cũng được thiết lập trở lại và thúc đẩy thông qua hoạt động trao đổi đoàn các cấp.
Đào tạo, tham vấn đối thoại, an ninh biển, tìm kiếm cứu hộ, cứu nạn, cứu trợ thảm họa.
Đặc biệt là hợp tác khắc phục hậu quả chiến tranh, bao gồm giả phá bom mìn, tẩy rửa chất độc da cam dioxin, tìm kiếm quân nhân Mỹ mất tích.
Và tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Tất cả đã trở thành minh chứng cụ thể cho hợp tác quốc phòng phù hợp với quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Một điểm nhấn khác trong quan hệ Việt Mỹ là giáo dục.
Với hơn 30.000 du học sinh, Việt Nam hiện đứng đầu các nước Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á và thứ sáu trên thế giới về số lượng du học sinh tại Mỹ.
Hai nước cũng hợp tác ngày càng hiệu quả tại các diễn đàn đa phương bao gồm APEC, diễn đàn khu vực ASEAN, hội nghị cấp cao Đông Á.
Việt Nam và Mỹ đang có thiên thời, địa lợi, nhân hòa để thúc đẩy mối quan hệ song phương có lợi cho cả hai nước.
Đây là nhận định của nhiều học giả Mỹ về chuyến thăm của Tổng thống Donald Trump tới Việt Nam.
Tôi cho rằng quan hệ song phương giữa Mỹ và Việt Nam rất mạnh mẽ và ngày càng phát triển.
Mối quan hệ này được phát triển dựa trên quan tâm chung sâu sắc về.
Quốc phòng và an ninh trong khu vực cũng như lợi ích kinh tế. In very useful conversations with the president while he was here at the end of May. Quan hệ thương mại song phương là rất lớn và không ngừng phát triển. We
Tất cả cho thấy Việt Nam đang trở thành đối tác ngày càng quan trọng của Mỹ.
Việt Nam và Mỹ đang có thiên thời địa lợi nhân hòa để thúc đẩy quan hệ song phương có lợi.
Mỹ là đối tác quan trọng giúp Việt Nam phát triển kinh tế, tiếp nhận công nghệ mới và giáo dục tiên tiến, củng cố khả năng quốc phòng.
Đổi lại, Mỹ tìm thấy ở Việt Nam nguồn cung hàng hóa chất lượng và rẻ, cơ sở chế tạo có nhân công thấp.
Và vị trí địa chính trị phù hợp với chiến lược an ninh của Mỹ ở khu vực.
Cả Mỹ và Việt Nam đều có lợi ích chung ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Do đó, hợp tác song phương sẽ đóng góp tích cực cho hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương và trên thế giới.
Mặc dù hiện nay chính quyền của Tổng thống Donald Trump vẫn chưa có chiến lược đối ngoại rõ ràng đối với châu Á.
Song nhìn lại chặng đường quan hệ thăng trầm giữa Việt Nam và Mỹ kể từ ngày 16 tháng 2 năm một nghìn chín.
Khi Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi thư tới Tổng thống Mỹ, khi đó là ông Harry Truman, thông báo về sự ra đời của nước Việt Nam độc lập.
Hoàn toàn có cơ sở để tin tưởng rằng quan hệ Việt Mỹ sẽ tiếp tục phát triển theo xu hướng hữu nghị và hợp tác.